Với chủ đề Vị Tết xưa, hội chợ Tết Nông nghiệp sạch do Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản phối hợp tổ chức vừa được khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Với mục đích xúc tiến thương mại và tôn vinh nét đẹp văn hóa truyền thống.
Hội chợ Tết Nông nghiệp sạch 2020 có các gian hàng với nhiều đặc sản từ các vùng miền.
Như thịt trâu gác bếp Yên Bái, hồng treo Đà Lạt, bưởi diễn, sô cô la dùng cho sinh hoạt và biếu tặng ngày Tết.
Hội chợ là nơi trải nghiệm văn hóa truyền thống khi tái hiện lại một phần không gian.
Hình ảnh, nét đẹp trong chợ Tết xưa, các trò chơi, hoạt động trải nghiệm mang đậm nét văn hóa dân gian.
Sự kiện nhằm hỗ trợ xúc tiến thương mại, giới thiệu tới cộng đồng về hệ thống nông sản an toàn.
Sạch theo đề án xây dựng và phát triển mô hình chuỗi cung cấp thực phẩm nông lâm thủy sản an toàn.
Trên phạm vi toàn quốc, ban hành theo quyết định số 3073 ngày 27 tháng 12 năm 2013 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hội chợ sẽ diễn ra trong vòng 6 ngày, từ ngày 4 đến ngày 9 tháng 1 năm 2020 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.